Ngày 11 tháng 3, Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Thanh Hải.
Sinh năm 1993, trú tại xã Tân Thịnh, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, về các tội giết người và hủy hoại tài sản.
Đây là vụ án dùng xăng đốt cả khu trọ khiến một phụ nữ mang thai tử vong, xảy ra vào hồi cuối tháng 3 năm 2022.
Nội dung vụ án thể hiện, năm 2016, Trần Thị Thanh Hải kết hôn với Phạm Ngọc Huynh, sinh năm 1991, người cùng địa phương.
Giữa năm 2019, vợ chồng Hải tìm được việc làm và chuyển lên sinh sống tại Hà Nội, thuê nhà trọ ở đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Trong khoảng thời gian này, dù đang chung sống với anh Huynh nhưng Hải vẫn lấy tên là Hải Anh làm quen với anh Chẩu Việt Hoàng.
Sinh năm 1994 ở Tuyên Quang và nói là chưa lấy chồng.
Đầu năm 2020, Hải và anh Hoàng phát sinh quan hệ tình cảm nhưng lại thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Do đó anh Hoàng chủ động chấm dứt mối quan hệ bất chính này.
Để níu kéo tình cảm từ nhân tình, Hải nói dối anh Hoàng là mình đang có thai, đồng thời yêu cầu anh này chịu trách nhiệm.
Do không muốn gặp Hải, anh Hoàng đã chuyển tới ở cùng anh họ ở phòng trọ số 602 số 4 ngõ 60 đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Sau khi biết anh Hoàng đã chuyển chỗ ở và cho rằng bị người anh họ xúi giục, kích động nên anh Hoàng mới chấm dứt quan hệ với mình.
Hải nảy sinh ý định mua xăng đốt xe máy người anh họ nhân tình để trả thù.
Khoảng 15 h ngày 31 tháng 3 năm 2022, bị cáo đi xe máy đến.
Cây xăng trên đường Lạc Long Quân mua 30.000 đồng tiền xăng đựng vào chai la vi loại 1,5 lít.
Đến 18 giờ cùng ngày, Hải mặc áo khoác ngoài màu đen, đội mũ bảo hiểm màu đen, đeo khẩu trang và mang theo chai xăng đến nhà trọ nói trên.
Khi vào bên trong, bị cáo tìm chiếc xe máy mục tiêu rồi đổ hơn 1 lít xăng lên chiếc xe máy này, lấy bao diêm quạt lửa ném vào.
Chiếc xe máy bùng cháy và nhanh chóng gây cháy toàn bộ khu vực chân cầu thang tầng 1 của khu nhà trọ.
Khi ngọn lửa bùng lên, Hải bỏ chạy, cả áo khoác vứt bỏ gần hiện trường rồi điều khiển xe máy về nhà.
Ngọn lửa bốc lên làm mất điện toàn bộ khu nhà trọ, hệ thống thang máy không hoạt động được.
Những người thuê nhà trọ hoảng loạn bỏ chạy ra khỏi phòng trọ, chen lấn chạy xuống cầu thang bộ là lối thoát duy nhất của khu nhà để ra ngoài.
Trong đó chị Nguyễn Thị Mai A đang mang thai ở phòng trọ số 601 nghe tiếng hô hoán cũng chạy ra cầu thang bộ.
Nhưng đến tầng 1 thì bị ngạt khói, ngã vào đám cháy dẫn đến tử vong tại chỗ.
Những nạn nhân khác là chị Bùi Thị Vân A, bế hai con nhỏ chạy ra ngoài nhưng xuống tầng 4 thì không thể đi tiếp do khói nhiều.
Tường lan can cầu thang rất nóng, làm chị này và hai cháu bé bỏng nhiều chỗ.
Nhiều người khác trong nhà trọ cũng bị ngạt và bỏng nhiều nơi trên cơ thể với nhiều mức độ khác nhau.
Gia đình chủ nhà trọ là ông Nghiêm Văn Lý ở tầng 2 đều chạy thoát ra ngoài.
Vụ cháy làm hư hỏng 13 xe máy, một xe máy điện, một xe đạp của những người trong tòa nhà.
Ngoài ra rất nhiều tài sản của chủ nhà trọ cũng bị hỏng như 21 bộ điều hòa, hệ thống điện, đèn, máy bơm, quạt, tivi, tường, trần toàn bộ nhà, các phòng bị ám khói, bong tróc.
Nhận được tin báo cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm đã nhanh chóng đến hiện trường.
Dập lửa và hướng dẫn những người mắc kẹt thoát xuống ra ngoài an toàn.
Đến khoảng 19 h 30 cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Quá trình khám nghiệm hiện trường phát hiện chị Nguyễn Thị Mai A đã bị tử vong, toàn thân bị cháy than hóa.
Nguyên nhân tử vong là do ngạt khí CO2 và sốc bỏng.
Giám định pháp y đối với những nạn nhân trong tòa nhà.
Anh Nguyễn Mạnh Đê tổn thương sức khỏe 87%, chị Bùi Thị Vân A tổn hại 7%.
Các con chị Vân A, một cháu bé tổn hại 18%, một cháu bé tổn hại 4%.
Một số nạn nhân khác bị thương nhẹ trong vụ cháy, từ chối giám định thương tích, không yêu cầu bị cáo bồi thường.
Với hành vi trên, tháng 8 năm 2023, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội đã quyết định tuyên phạt Trần Thị Thanh Hải mức án tử hình về cả hai tội danh bị xét xử.
Tuy nhiên, sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo kháng cáo với nội dung cho rằng bản thân không cố ý phóng hỏa đốt nhà.
Chỉ thực hiện việc đốt chiếc xe máy của người anh họ nhân tình.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo thay đổi nội dung kháng cáo sang nhận tội.
Và đề nghị hội đồng xét xử xem xét ghi nhận thêm các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Như thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình có công với cách mạng.
Xem xét toàn diện vụ án, mặc dù tòa cấp phúc thẩm ghi nhận các tình tiết nêu trên.
Song cho rằng hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm đối với xã hội.
Và thể hiện rõ bị cáo không có khả năng để giáo dục, cải tạo.
Do đó, tòa quyết định bác kháng cáo, đồng thời giữ nguyên mức án tử hình đối với Trần Thị Thanh Hải.
Ngày 7 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng xét xử hai bị cáo.
Lê Minh Quang, 46 tuổi, chú thành phố Đà Lạt và Cao Thị Thu Bích, 40 tuổi, chú Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội xâm phạm thi thể trong vụ gia đình ở thành phố Huế đưa con đi chữa bệnh, nhận về hũ tro cốt.
Bị cáo Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích chính là đối tượng liên quan trong vụ việc.
Một gia đình ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đưa con vào Bảo Lộc chữa bệnh.
Và sau đó nhận về hũ cho cốt, gây xôn xao dư luận suốt thời gian qua.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, năm 2017, qua giới thiệu từ bạn bè.
Ông Quang quen biết ông NHN, biết Quang nuôi dạy và điều trị cho trẻ chậm phát triển trí tuệ, trẻ tự kỷ.
Ngày 3 tháng 3 năm 2022, gia đình ông N đưa con trai là NLMQ, 18 tháng tuổi, đến thành phố Bảo Lộc giao cho Quang nhờ chăm sóc chữa bệnh.
Được khoảng 2-3 ngày, thấy cháu Quy có biểu hiện ho, nóng sốt, Quang lấy que test COVID-19 để test.
Thì thấy kết quả dương tính với covid mười chín.
Sợ ông N lo lắng, Quang chưa vội báo cho ông này biết mà nói Bích đi mua thuốc điều trị COVID-19 về cho cháu uống.
Đến ngày 5 tháng 3 năm 2022, Quang gửi hình ảnh chụp que test COVID-19 của Quy qua Zalo cho ông N và báo cho ông N biết.
Ngày 8 tháng 3 năm 2022, khi test cho Quy thấy âm tính, Quang cũng thông báo cho anh N.
Ngày 22, 23 tháng 3 năm 2022, thấy cháu Quy bị ho, sốt trở lại, nhưng Quang không test cho Quy.
Cũng không thông báo cho ông N biết, chỉ theo dõi và chăm sóc.
Khoảng 1-2 giờ sáng ngày 25 tháng 3, thấy tình trạng sức khỏe của cháu Quy rất yếu, có biểu hiện khó thở.
Bích và Quang đưa cháu đi bệnh viện.
Ông Quang đưa cháu Quy về nhà thuê ở đường Phan Chu Trinh, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc.
Để chăm sóc và điều trị cùng hai cháu khác.
Đi được khoảng 2-3 km về hướng bệnh viện Hai Lâm Đồng thì cháu Quy tử vong.
Lúc này Bích lái xe chở Quang và Quy về nhà.
Sau đó Bích nói Quang thông báo cho ông N, do biết ông N đang bị bệnh nặng, Quang không thông báo.
Khi Bích đề nghị Quang báo cho y tế thì Quang nói với Bích.
Báo cho y tế thì người ta sẽ đưa đi hỏa táng, thủ tục hỏa táng sẽ lâu và thất lạc tro cốt.
Rồi Quang bàn với Bích đưa thi thể của cháu Quy về Huế giao cho gia đình anh N.
Thống nhất xong, Bích lái xe chở Quang và thi thể cháu Quy ra Huế, giao cho gia đình ông N.
Tuy nhiên, sợ đường xa, thi thể bị phân hủy bốc mùi sẽ bị người khác phát hiện.
Cả hai bàn với nhau thiêu xác cháu Quy rồi đưa cho cốt về giao cho gia đình.
Quang xác định địa điểm sẽ thiêu thi thể của cháu Quy là trong khu vườn của mình ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Trên đường đi, Quang nói với Bích dừng lại một số điểm để mua than, can đựng xăng, dầu, mua xăng dầu, xô sắt để phục vụ việc thiêu thi thể của cháu Quy.
Khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, Quang và Bích lái xe đưa thi thể của cháu NLMQ vào vườn của Quang ở xã Hòa Phú.
Chọn địa điểm là khu vực khe cạn ở phía dưới thấp và cách cổng vườn khoảng 40-50 mét là chỗ thiêu thi thể của cháu Quy.
Tại đây Bích đặt thi thể cháu Quy vào trong máng xe rùa rồi đi lên chỗ ô tô chờ.
Quang ở lại chất than và dùng xăng dầu thiêu thi thể của cháu.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, khi thấy thi thể của cháu Quy thành than tro, thì Quang gọi Bích xuống và nói Bích lấy nước trong thùng phi gần đó.
Để Quang đổ vào trong máng xe rùa cho tắt lửa than và nhanh nguội.
Sau đó, Quang dùng cái tô xúc hết tro cốt của cháu Quy trong máng xe rùa, đổ vào số sắt.
Quang nói Bích mang số sắt đựng cho cốt của cháu ra ô tô, rồi sau đó Bích lái xe chở Quang đi về Khánh Hòa, rồi đi Huế.
Sáng ngày 27 tháng 2, tại thành phố Huế, Quang và Bích đi mua cái hũ sành rồi lấy cho cốt của cháu Quy đựng trong xô sắt, bỏ vào hũ sành.
Sau đó Quang hẹn gặp ông N tại một quán cà phê tại thành phố Huế.
Khi gặp Quang thông báo cho N biết toàn bộ sự việc rồi, Bích mang hũ sành đựng tro cốt của cháu Quy giao cho ông N.
Cho rằng Quang đã có hành vi xâm hại con mình, ông N làm đơn trình báo cơ quan công an tp Huế và được hướng dẫn gửi đơn đến công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khi trao đổi với báo chí, ông N, cha của cháu bé không ít lần nén đi đau thương và trình bày lại vụ việc.
Do cũng vì quen biết và cả tin nên gia đình mới giao con là cháu Quy để ông này nhận nuôi và chữa trị bệnh chậm phát triển với giá 200 triệu đồng mỗi tháng.
Gia đình ông N đã chi 600 triệu đồng.
Dù số tiền bỏ ra rất lớn, nhưng vì tính mẫu tử thương con có bệnh thì tìm tứ phương, biết đâu phước thầy may chủ con sẽ hết bệnh và có cuộc sống bình thường như những đứa trẻ khác.
Thế nhưng thực tế không ngờ, chính ông N lại nhầm khi giao cháu Quy cho ông ấy và cuối cùng nhận lại hũ tro cốt.